Nhằm hỗ trợ cho các đối tượng chính sách được hưởng các chế độ dịch vụ y tế.
Tỉnh Quảng Ngãi bố trí trên 470 tỷ đồng mua thẻ bảo hiểm y tế năm 2017 cho người nghèo.
Cận nghèo, người có công, dân tộc thiểu số, người dân vùng đặc biệt khó khăn.
Trẻ em dưới 6 tuổi và người dân huyện đảo Lý Sơn.
Tổng số đối tượng được hỗ trợ gần 736.400 người.
Trong đó, nhóm đối tượng được hỗ trợ bảo hiểm y tế nhiều nhất là trẻ em dưới 6 tuổi.
Người dân và đồng bào vùng khó khăn, người dân huyện đảo Lý Sơn, gia đình chính sách có công.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng chỉ đạo các địa phương triển khai chính xác.
Không để xảy ra việc cấp thẻ bảo hiểm y tế trùng lắp danh sách như những năm trước.
Từ nhiều năm qua, chính sách hỗ trợ mua thẻ bảo hiểm cho các đối tượng là người có công.
Người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số và vùng biển đảo đã hỗ trợ cho người dân Quảng Ngãi.
Được chăm sóc sức khỏe, hưởng các dịch vụ khám chữa bệnh chất lượng.